Thưa quý vị, hôm nay ngày 13 tháng 10, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá đường dây mua bán pháo.
Với sự móc nối giữa các đối tượng trong và ngoài địa bàn.
Thu giữ tang vật là 100 bánh pháo các loại và 36 cối có trọng lượng là 89,1 kg.
Trước đó khoảng đầu tháng 10 năm 2021, qua nắm tình hình địa bàn.
Công an huyện Nghi Lộc phát hiện đối tượng Đặng Thái Bình.
Trú tại xóm Hồng Thịnh, xã Diễn Hồng, Diễn Châu.
Có dấu hiệu móc nối với Trần Thị Bé, chú tại xóm Bắc Kim Hòa, Nghi Thuận.
Để đưa pháo nổ từ địa bàn Diễn Châu đưa vào Nghi Lộc cất giấu.
Và đem đi tiêu thụ ở các địa bàn khác trong tỉnh bán kiếm lời.
Căn cứ vào lời khai của Trần Thị Bé, công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp.
Với công an Cửa Lò vận động được đối tượng Đặng Thái Bình ra đầu thú.
Qua quá trình làm việc, Đặng Thái Bình khai nhận số pháo mà Đặng Thái Bình đem vào.
Gửi tại nhà Trần Thị Bé để đem đi tiêu thụ là pháo mà trước đây Bình là lao động tại Lào.
Và mỗi lần đi về thì Bình mang theo một số ít và cất giấu ở nhà.
Khi có ai có nhu cầu thì sẽ đem ra để bán kiếm lời.